Với vai trò là quốc gia chủ tịch ASEAN năm 2020, sáng nay ngày 16 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức diễn đàn khởi nghiệp ASEAN với chủ đề Hợp tác phát triển minh bạch và bền vững trong thời đại số.
Bên cạnh trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm về sự phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp của một số nước ASEAN, diễn đàn cũng đã chia sẻ kinh nghiệm của chương trình khởi nghiệp Thụy Sĩ để tìm ra các giải pháp hoặc mô hình hiệu quả giúp ASEAN trở thành trung tâm khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo ở châu Á.
Với lợi thế khoảng 60% dân số dưới 30 tuổi, khu vực ASEAN hứa hẹn tiềm năng khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo. Tuy nhiên, từng quốc gia ASEAN hiện đang theo đuổi những chính sách hỗ trợ khởi nghiệp riêng nên cần được kết nối với nhau để tạo dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp chung.
Diễn đàn khởi nghiệp ASEAN cũng bàn đến một chủ đề rất mới, đó là kinh doanh liêm chính. Chỉ khi kinh doanh liêm chính, doanh nghiệp mới tạo được sự minh bạch cho đối tác, cổ đông, nhà đầu tư và khách hàng. Như vậy doanh nghiệp mới có thể phát triển bền vững.